Những khu tiếp nhận điều trị bệnh nhân mới, đội ngũ nhân viên, y bác sĩ, điều dưỡng, cán bộ y tế.
Đều phải đối mặt với nguy cơ rất cao việc lây nhiễm.
Làm thế nào khi số lượng bệnh nhân đông ở cùng một thời điểm?
Những phương án, biện pháp nào để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đội ngũ nhân sự đang làm việc tại đây?
Một trong những điều rất quan trọng của những bệnh viện.
Những trung tâm y tế, những đơn vị tiếp nhận điều trị bệnh nhân mới.
Đó là phải phân vùng nguy cơ, phân luồng những bệnh nhân nhiễm Covid-19 hoặc là nghi ngờ nhiễm Covid-19.
Trước sảnh lớn của bệnh viện, chúng tôi có sự phân loại ngay từ đầu.
Khám thông thường thì sẽ di chuyển về sảnh của khoa cấp cứu.
Có yếu tố dịch tễ hay có triệu chứng lâm sàng nghi ngờ.
Hoặc là bệnh nhân mà dương tính với SARS-CoV-2 thì sẽ được hướng dẫn đi theo một cái luồng.
Di chuyển đi vòng theo lối sau của bệnh viện.
Việc phân vùng nguy cơ có thể giúp cho.
Bệnh viện hoặc các trung tâm y tế kiểm soát được sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Các trường hợp dương tính đã xác định và được liên hệ trước khi chuyển.
Được tiếp nhận và chuyển lên khoa virus, ký sinh trùng.
Các trường hợp ho, sốt, viêm phổi, nghi ngờ xác định COVID-19.
Đi theo biển chỉ dẫn luồng dây đỏ vào khu vực cấp cứu.
Các trường hợp sau khi xác định loại trừ.
Được chuyển lên các khoa điều trị thông thường.
Và được bố trí.
Khu vực riêng biệt trong khoảng thời gian điều trị.
Các khoa khám bệnh thông thường vẫn được duy trì và đảm bảo yếu tố phòng dịch.
Thì cái khu mà vực mà mình tiếp nhận bệnh nhân ấy.
Thì ở đấy phải đảm bảo rằng là nguy cơ tránh nguy cơ lây nhiễm cao nhất.
Thế nên là các buồng bệnh ở đấy nó phải đảm bảo là thông kín.
Thông thoáng và có cái máy, các máy khử khuẩn đầy đủ ở đấy.
Trước khi trực tiếp tham gia vào quá trình điều trị.
Thì các y bác sĩ, các nhân viên y tế đều trải qua những khóa đào tạo.
Để bổ sung những kiến thức cần thiết liên quan đến việc điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Đối với cán bộ y tế khi làm việc tại khu điều trị bệnh nhân mới cần có.
Phương tiện vệ sinh tay có đầy đủ xà phòng, dung dịch vệ sinh tay có chứa cồn.
Khăn giấy hoặc khăn lau tay sử dụng một lần ở tất cả khu vực cần thiết.
Phòng hộ cá nhân, áo choàng chống dịch, tạp dề, mũ giấy, khẩu trang y tế.
Khẩu trang N95, kính hoặc tấm che mặt, ủng, bao giày, găng y tế và găng vệ sinh.
Hãy giữ an toàn cho bạn và chúng ta trước đại dịch Covid-19 bằng thông điệp 5K.
Giữ khoảng cách với người khác, luôn đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khử khuẩn, giữ vệ sinh những nơi thường tiếp xúc, không tụ tập đông người và khai báo y tế.
Nếu có một trong các biểu hiện ho, sốt, đau họng, mệt mỏi, khó thở.
Hãy gọi điện cho đường dây nóng 1900 9095 của Bộ Y tế để được tư vấn và đến cơ sở y tế khám và điều trị.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để cảnh báo nếu bạn đã tiếp xúc gần với người nhiễm COVID-19.
Cô lập mầm bệnh trong khu vực cách ly, đó là một điều kiện tiên quyết để phòng chống và đẩy lùi Covid-19.
Bên cạnh đó, việc đảm bảo an toàn cho những nhân viên y tế nói chung cũng là một điều luôn cần phải được ưu tiên hàng đầu.